Tại buổi tiếp Bộ trưởng Hợp tác Quốc tế Myanmar U Cho Tin, nhân dịp ông sang thăm Việt Nam đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 9.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Myanmar vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chúc mừng các thành tựu kinh tế xã hội của Myanmar thời gian qua.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ nỗ lực của Myanmar trong việc thúc đẩy tiến trình hòa bình và hòa giải dân tộc.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Myanmar kinh nghiệm giải quyết các vấn đề dân tộc trong nước.
Cũng như trong quan hệ đối ngoại, sẽ tiếp tục ủng hộ Myanmar tại các diễn đàn đa phương.
Mong muốn hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ, nhất là trong năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
và ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
bộ trưởng hợp tác quốc tế myanmar u chú tin chúc mừng việt nam vừa tổ chức
Hợp tác Quốc tế Myanmar U Kyaw Tin chúc mừng Việt Nam vừa tổ chức thành công hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Đóng góp tích cực vào củng cố hòa bình, ổn định thế giới.
Bộ trưởng cho rằng quan hệ kinh tế, thương mại đầu tư hai nước phát triển mạnh mẽ.
Lãnh đạo hai nước đã đặt mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hiện nay, hai nước luôn có sự trao đổi đoàn cấp cao.
Bộ trưởng bày tỏ Myanmar mong chờ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức vào thời gian thích hợp.